Mới đây, các bác sĩ Bệnh viện Sản Nhi Quảng Ninh mới tiếp nhận và điều trị cho một trường hợp bệnh nhi 5 tuổi, hộ khẩu thường trú tại thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh, nhập viện trong tình trạng đau rát, loét, sưng nề và sung huyết khoang miệng.
Tổn thương vùng hạ họng, nôn, khàn tiếng do nuốt nhầm hóa chất NaOH.
Theo lời kể của gia đình, trẻ đang chơi đùa thì nhìn thấy lọ đựng hóa chất NaOH do anh trai mua về làm thí nghiệm nên đã cho vào miệng ăn vì lầm tưởng đó là đường ăn.
Sau đó trẻ xuất hiện tình trạng như trên, gia đình phát hiện và đưa trẻ đến Bệnh viện Sản Nhi Quảng Ninh để điều trị.
Tại đây, các bác sĩ tiến hành hội trần toàn viện, thực hiện các xét nghiệm và chẩn đoán hình ảnh theo dõi cần thiết.
Kết quả cho thấy niêm mạc thực quản của trẻ bị phù nề, sung huyết, dạ dày có dịch vị lẫn máu đông.
Bệnh nhi được chỉ định điều trị theo phác đồ chuyên khoa và chăm sóc tích cực, nuôi dưỡng tích mạch toàn phần sau khi đã chuyển sang bán phần, bổ sung kháng sinh.
Đến nay sức khỏe của trẻ đã ổn định, các tổn thương đã dần hồi phục, có thể tự ăn và đã được xuất viện.
Theo các bác sĩ, hóa chất NaOH là hóa chất nguy hiểm, có tính ăn mòn cao, xếp hạng 1 trong các loại hóa chất nguy hiểm.
Hóa chất này thường tồn tại ở thể rắn, có màu trắng, không mùi và tan nhanh trong nước.
Dung dịch NaOH có tính nhờn có thể làm bục vải, giấy và ăn mòn da.
Những năm gần đây, số trẻ phải nhập viện do ngộ độc chất tẩy rửa hóa chất có xu hướng gia tăng.
Chính vì vậy, việc phát hiện sơ cứu kịp thời cho trẻ khi bị ngộ độc để tránh hậu quả đáng tiếc là một điều rất quan trọng.
Chỉ trong một thời gian ngắn, Bệnh viện Nhi Trung ương cũng đã tiếp nhận một số trẻ phải vào cấp cứu.
Do uống nhầm thuốc diệt chuột, thuốc trừ sâu, dầu hỏa, chất tẩy rửa hay uống nhầm các chất gây nghiện, thuốc ngủ, thuốc an thần của người lớn.
Dẫn tới các tổn thương rất nặng nề, thậm chí có trường hợp nguy kịch đến tính mạng.
Theo bác sĩ Phạm Văn Tuấn, khoa cấp cứu và chống độc, Bệnh viện Nhi Trung ương.
Nguyên nhân hàng đầu gây ra tình trạng ngộ độc ở trẻ nhỏ là do người lớn bất cẩn, không để thuốc và hóa chất ở nơi an toàn, khiến trẻ ăn và uống nhầm.
Việc cha mẹ bất cẩn, chủ quan đựng các dung dịch cọ rửa, thuốc chuột, cồn, xăng dầu và các vỏ chai nước suối, nước ngọt.
Các chai lọ với màu sắc bắt mắt hay để thuốc giảm đau, an thần ở những nơi dễ thấy, trong tầm tay của trẻ, bàn trang điểm, bàn ăn, bàn làm việc.
Đây chính là mối nguy cơ tiềm tàng về ngộ độc thuốc và hóa chất ở trẻ.
Bệnh nhân bị ngộ độc thường gặp ở trẻ từ 1 đến 5 tuổi, đây là nhóm tuổi thích tò mò, khám phá, tuy nhiên lại chưa phân biệt được những loại hóa chất độc hại.
Cũng theo bác sĩ Tuấn, một trong những nguyên nhân khác là do việc thiếu kiến thức trong việc dùng thuốc cho trẻ.
Khi thấy con ốm sốt, nhiều cha mẹ có thói quen tự mua thuốc điều trị theo kinh nghiệm của bản thân hoặc nghe lời mách bảo của người xung quanh.
Tự dùng các loại thuốc nam không rõ nguồn gốc. Nhiều trường hợp còn tự ý tăng hoặc giảm liều thuốc.
Nhiều trường hợp còn lấy thuốc của trẻ này dùng cho trẻ khác, thậm chí còn lấy thuốc của người lớn tuổi rồi phân liều cho trẻ uống.
Dù hiếm gặp hơn, nhưng cũng tại Bệnh viện Nhi Trung ương đã ghi nhận rất nhiều trường hợp ngộ độc có chủ ý do trẻ có ý định tự tử, uống hóa chất.
Đây là thực trạng thường xảy ra ở tuổi dậy thì khi tâm lý của trẻ bắt đầu có sự thay đổi, áp lực về học tập, xung đột với cha mẹ, thầy cô, bạn bè và những người xung quanh.
Ngộ độc hóa chất gia dụng xảy ra nhiều là do uống nhầm, nhất là ở trẻ em. Có nhiều loại hóa chất được dùng trong gia đình, vì vậy tai nạn uống phải hóa chất cũng đã trở nên thường gặp.
Các loại hóa chất sử dụng trong gia đình hiện nay bao gồm các loại xà phòng tắm, dầu gội, các loại hóa chất giọt tẩy, bột xà phòng, nước javel, bột thông cống, NaOH, KOH, các chất làm sạch trong gia đình.
Các chất làm sạch có chứa dung môi hữu cơ như dầu nhựa thông, các chất tẩy rửa gia dụng, nước rửa bát chén, lau gạch trắng men, kính, axit HCl, các sản phẩm tẩy uế, tiệt khuẩn và khử khuẩn, khử mùi.
Trẻ cũng có thể bị ngộ độc do uống nhầm oxy già, thuốc tím, cồn.
Các dạng chất xăng dầu, dung môi pha sơn, acetone cũng là những hóa chất thường gặp khi trẻ uống nhầm.
các dạng chất xăng dầu dung môi pha sơn acetone cũng là những hóa chất thường gặp khi trẻ uống nhầm oxy già thuốc tím acetone cũng là những hóa chất thường gặp khi trẻ uống nhầm
các dạng chất xăng dầu dung môi pha sơn acetone cũng là những hóa chất thường gặp khi trẻ uống nhầm